Tất cả các lĩnh vực. 14 nước sau đây đã trúng cử trở thành thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 3 năm, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, bao gồm Algeria, Bangladesh, Bỉ, Chile, Costa Rica, Korea, Đức, Kyrgyzstan, Maldives, Maroc, Romania, Nam Phi, Sudan và Việt Nam. 14 thành viên mới trên tổng số 17 ứng cử viên đại diện cho 5 nhóm quốc gia bao gồm châu Phi, châu Á Thái Bình Dương, Đông Âu, châu Mỹ Latin và Caribe, Tây Âu và các quốc gia khác.
Trong đó, nhóm châu Á-Thái Bình Dương là khu vực có sự cạnh tranh cao nhất với 7 nước giới thiệu ứng cử từ giữa năm 2020, một nước rút ứng cử vào phút chót.
Việt Nam được các thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN nhất trí ủng hộ là ứng cử viên duy nhất của ASEAN cho vị trí này, đồng thời cũng là ứng cử viên châu Á duy nhất của cộng đồng Pháp ngữ.
Cái khó khăn đầu tiên đấy chính là cái số lượng ứng cử viên quá đông. Riêng trong khu vực châu Á Thái Bình Dương đã có đến 7 nước ứng cử và chỉ cho 4 ghế.
Khó khăn thứ hai nữa đó là chúng ta ra ứng cử muộn nhất trong các ứng cử viên.
Trong khi đó thì vừa mới ứng cử thì gặp ngay vào 2 năm Covid.
Và cái vấn đề thứ ba khó khăn chúng ta gặp phải đó chính là cái cách tiếp cận về vấn đề quyền con người giữa các nước, các nhóm nước hiện nay vẫn còn nhiều khác biệt.
Việc Việt Nam lần thứ hai ứng cử và được tín nhiệm bầu vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc là sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế đối với những thành tựu của Việt Nam.
Trong việc đảm bảo ngày càng tốt hơn các quyền của người dân trên tất cả các lĩnh vực chính trị, xã hội, kinh tế, văn hóa, giáo dục, tôn giáo, tín ngưỡng.
Kết quả này cũng thể hiện vị thế và uy tín ngày càng cao của đất nước trên trường quốc tế.
Có thể nói đây là một cái nỗ lực rất là lớn và cái chủ trương đường lối chính sách xuyên suốt của Đảng và nhà nước ta trong việc thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Và cũng là một trong những cái nội dung chính trong việc xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa và chúng ta đang hướng tới.
Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc trực thuộc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Gồm có 47 thành viên, mỗi nhiệm kỳ của một thành viên sẽ kéo dài 3 năm.
Nhiệm kỳ của thành viên mới sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
việc việt nam trúng cử trở thành thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Một lần nữa cho thấy sự ghi nhận của quốc tế đối với những đóng góp của chúng ta.
Trong thúc đẩy quyền con người cả ở trong nước và trên thế giới.
Tình hình nhân quyền tại Việt Nam đang được thế giới nhìn nhận ngày một khách quan hơn.
Bất chấp nhiều luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch chống phá.
Không phải ngẫu nhiên mà Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã tín nhiệm đề cử Việt Nam.
Là đại diện cho khối tham gia ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Theo chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP, chỉ số phát triển con người ở Việt Nam.
Liên tục tăng theo các năm và hiện lọt vào nhóm phát triển con người cao.
Xếp thứ 115 trên 191 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ngay cả trong giai đoạn khó khăn nhất.
Của đại dịch COVID-19, Việt Nam vẫn thực hiện tốt việc đảm bảo quyền con người.
Đóng góp vào nỗ lực của khu vực và thế giới trong việc kiểm soát, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Việt Nam cũng là một trong số ít quốc gia đạt tăng trưởng dương với tốc độ 2,9% trong năm 2020.
Tiếp nối những thành công đạt được sau hơn 30 năm đổi mới về phát triển kinh tế xã hội.
Và tiến bộ đáng kể trong tất cả các mục tiêu phát triển bền vững.
Đối với lại cái khu vực châu Á Thái Bình Dương ấy, thì cái việc bảo đảm quyền con người này.
nó có một ý nghĩa là
Ý nghĩa đặc biệt bởi vì đây là một cái khu vực mà đang có một cái sự cạnh tranh giữa các nước lớn.
Trong đó có Hoa Kỳ, có Trung Quốc và có Nga.
Đây là một trong những khu vực mà có những cái điều kiện về khí hậu, thời tiết hết sức là khắc nghiệt.
Cái việc chúng ta bảo đảm quyền con người ở đây không phải chỉ về mặt chính trị.
Và phải bảo đảm cả về các cái quyền kinh tế xã hội.
Mà những cái quyền này thường phải chịu ảnh hưởng của các cái điều kiện tự nhiên.
Để phân tích về những nỗ lực của Việt Nam, chúng ta thấy sự nổi bật chính là thiết lập nền kinh tế xã hội phát triển.
Cùng với đó là luôn luôn bảo vệ quyền con người.
Chính phủ Việt Nam luôn đảm bảo và hướng tới cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân.
Và theo tôi, đó là những vấn đề hết sức cơ bản để bảo vệ quyền con người.
Đối với những nhóm người dễ bị tổn thương trong xã hội.
Cùng với đó, họ lại bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Việt Nam đã áp dụng chính sách hết sức linh hoạt.
Trong phòng chống dịch, nhưng vẫn luôn đảm bảo quyền con người.
Về chỉ số phát triển giới, Việt Nam xếp thứ 65 trong số 162 quốc gia.
Nằm trong nhóm cao nhất trong năm nhóm trên thế giới.
Khi nỗ lực cải thiện cuộc sống, gia tăng cơ hội và sự đóng góp của phụ nữ trong xã hội.
Trong đó có việc ban hành chiến lược quốc gia về bình đẳng giới năm 2021-2030.
Đặc biệt, tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội của Việt Nam nằm trong nhóm cao nhất toàn cầu.
Chúng ta thấy có một số lĩnh vực Việt Nam làm tốt như là về bảo trợ xã hội.
Về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực thì Việt Nam đã có những bước tiến vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn.
Trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt.
Phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Trên bình diện quốc tế, Việt Nam từng có nhiệm kỳ là thành viên Hội đồng Nhân quyền năm 2014-2016 rất thành công.
Khi tham gia tích cực vào các hoạt động bảo vệ quyền con người.
Thúc đẩy các sáng kiến, thể hiện dấu ấn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Việt Nam là một đối tác quan trọng, có nhiều đóng góp thực chất và hiệu quả.
Vào các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
lần đầu tiên được bầu cho nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Việt Nam đã có chương trình hành động và sáng kiến mang tính đổi mới.
Với những nội dung chính như bảo vệ môi trường, bảo vệ quyền của phụ nữ và trẻ em.
Như người tàn tật, người dân tộc thiểu số, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Đảm bảo quyền cơ bản cho người dân.
Các sáng kiến này đều được cộng đồng quốc tế ủng hộ.
Và Việt Nam đã hoàn thành rất tốt vai trò của mình trong nhiệm kỳ trước.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều thay đổi như hiện nay.
Vai trò của Việt Nam là thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023.
Sẽ thể hiện rõ hơn với những đóng góp sáng kiến trong các vấn đề của thế giới.
Góp phần duy trì hòa bình và ổn định trên thế giới.
Những thành tựu đạt được trong mọi mặt kinh tế, đời sống xã hội.
Những kinh nghiệm thực tế khi tham gia các cơ chế đa phương quan trọng.
Đã tạo ra một đất nước Việt Nam có nhiều tiềm năng và ngày càng được cộng đồng quốc tế tin tưởng.
Đây sẽ là cơ sở để Việt Nam tiếp tục thể hiện trách nhiệm.
Góp phần thúc đẩy và bảo đảm quyền con người ở khu vực và trên thế giới. Thưa quý vị, ngày 10 tháng 10 vừa qua, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng.
Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Chủ tịch nước cho ba sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, phái bộ UNMISS. Trong số ba sĩ quan lên đường nhận.
Nhiệm vụ lần này có Trung tá Lương Thị Trà Vinh, chị chính là nữ sĩ quan công an Việt Nam đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Là một chiến sĩ của Cục An ninh Đối ngoại, Trung tá Lương Thị Trà Vinh có nhiều năm công tác tại Văn phòng các vấn đề nhân đạo của Bộ Công an.
Trên cơ sở triển khai thực hiện đề án Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Năm 2016, Trung tá Lương Thị Trà Vinh và một số sĩ quan khác.
Được Bộ Công an lựa chọn tham gia các khóa huấn luyện về gìn giữ hòa bình.
Đầu tiên là mình cảm thấy rất là tự hào sau.
Tự hào đấy là một trách nhiệm mà mình cần thấy là mình cần phải nỗ lực hết sức mình để hoàn thành.
Bởi vì đây khi mà được tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình.
Được Ban Bí thư, Chủ tịch nước trao nhiệm vụ, Bộ Công an trao nhiệm vụ.
Thì bản thân mình nhận thấy là trách nhiệm của mình cũng rất là lớn để làm sao để xứng đáng với niềm tin.
Dù là nữ, nhưng Trung tá Lương Thị Trà Vinh vẫn phải tập luyện tất cả các bài tập.
Giống như mọi sĩ quan nam giới khác.
Xuất sắc vượt qua các bài kiểm tra sát hạch của Liên Hợp Quốc.
Trung tá Trà Vinh được Liên Hợp Quốc gợi ý vị trí quản lý hành chính tại phái bộ ANMIS Nam Sudan.
Thực sự mà nói thì đến thời điểm này thì mình cũng cảm thấy là khá là tự tin.
Bởi vì là quá trình vừa qua thì chúng mình cũng đã được tập huấn rèn luyện rất là nhiều kỹ năng, đặc biệt là.
Với sự hỗ trợ của Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng.
Thì đã trang bị cho bọn mình các cái kỹ năng cụ thể như là kỹ năng về sinh tồn.
Kỹ năng sơ cứu thương, lái xe trong các điều kiện thời tiết và địa bàn rất khó khăn.
Cũng như là các cái kỹ năng về sử dụng bộ đàm, liên lạc vệ tinh và những kỹ năng mềm khác.
Những cái hoạt động mà nó đòi hỏi về sức lực, về rèn luyện thì nó sẽ khó khăn hơn cho các bạn nữ.
Và ngoài ra thì nếu mà đi triển khai tại phái bộ thì các bạn nữ sẽ gặp khó khăn hơn.
Vì là còn liên quan đến cả một cái mảng hậu phương ở phía sau nữa.
Khi mà các bạn ấy rời gia đình thì sẽ có nhiều cái nỗi lo toan hơn mà khi mà trống vắng mẹ.
Có mặt ở nhà.
Đây là cái vấn đề mà đối với bất cứ ai, đặc biệt là phụ nữ.
Mà khi đi công tác xa nhà, đặc biệt là ở trong môi trường khó khăn thì đều nghĩ đến.
Với vai trò, với tính chất là người vợ, người mẹ, người con trong gia đình nữa.
Thì mình cũng thấy cũng có nhiều cảm xúc lẫn lộn.
Thành viên trong gia đình thì cũng rất là ủng hộ, các con thì cũng rất tự hào về mẹ.
Đấy là vấn đề mà tôi thấy là nó cũng là nguồn động lực, là hậu phương vững chắc.
Để mình có thể sẵn sàng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Gác lại.
Hạnh phúc riêng, sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ ít ngày nữa thôi, những chiến sĩ mũ nồi xanh mang sắc phục Công an Nhân dân Việt Nam.
Đầu tiên sẽ tới Nam Sudan.
Đây chính là một dấu mốc quan trọng, là điểm sáng nổi bật trong hoạt động đối ngoại an ninh.
Khẳng định nhất quán quan điểm Việt Nam là bạn, đối tác tin cậy.
Và thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều nay, Bộ Công Thương đã tổ chức họp báo.
Thường kỳ quý 4 năm 2022 dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải.
Tại buổi họp báo, các đơn vị thuộc bộ đã trả lời nhiều câu hỏi báo chí quan tâm.
Liên quan tới các lĩnh vực Bộ Công Thương quản lý.
Tại cuộc họp báo này, nhiều vấn đề nóng về xăng dầu được đưa ra chất vấn.
Như đứt gãy nguồn cung, doanh nghiệp đóng cửa, trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Và tài chính trong việc để xảy ra rối loạn nguồn cung.
Trả lời các câu hỏi của báo chí về vấn đề xăng dầu, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết.
Do cái hoạt động thua lỗ, đặc biệt là từ đầu mối và tất cả các khâu thương nhân phân phối.
Tổng đại lý, đại lý cửa hàng bán lẻ xăng dầu nên nhiều doanh nghiệp đã giảm mạnh.
Chiết khấu bán hàng để đẩy mạnh, để hạn chế việc lấy hàng của các đại lý bán lẻ.
Dẫn đến là các doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh thua lỗ và cắt giảm sản lượng kinh doanh.
Nguyên nhân thứ ba là tín dụng bị thắt chặt trong khi giá xăng dầu tăng.
Tỷ giá đồng đô và đồng Việt Nam đồng tăng.
Và ảnh hưởng tới cái giá nhập khẩu, khó tiếp cận nguồn ngoại tệ.
Khiến các doanh nghiệp đầu mối không có đủ nguồn tài chính để nhập hàng.
Về giải pháp để ổn định nguồn cung trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục kiến nghị.
Bộ Tài chính giảm các loại thuế liên quan đến mặt hàng xăng dầu, đồng thời sớm rà soát áp dụng.
Mức chi phí đưa xăng dầu trong nước về đến cảng theo mức phù hợp với thực tế phát sinh.
Để bảo đảm tính đúng tính đủ trong giá cơ sở xăng dầu theo quy định hiện hành.